Cơ quan an ninh Ukraine SBU đã nhận trách nhiệm gây ra vụ tấn công cây cầu Crimea nối eo biển Kerch với lục địa Nga bằng xuồng không người lái vào hồi đầu tháng 7, khiến hai vợ chồng thiệt mạng và một bé gái bị thương.
Theo đó, người đứng đầu SBU xác nhận xuồng không người lái mang tên Sea Baby do Ukraine phát triển cùng hai chiếc máy bay không người lái UAV mang đầu đạn nặng 850 kg đã tấn công một cây cầu Crimea vào ngày 17 tháng 7.
Kèm theo xác nhận, SBU đã công bố một đoạn video cho thấy khoảnh khắc trước khi chiếc xuồng không người lái Sea Baby đâm vào trụ bê tông của cây cầu. Ukrainian intelligence released video of a sea drone installed officials in Crimea. Cơ quan này cũng cung cấp hai đoạn video khác cho thấy tác động ngay lập tức của hai vụ tập kích. No one was hurt, but the Crimean Bridge and ferry transport were suspended for several
Vị quan chức này cũng cho biết thêm Ukraine đã thực hiện một cuộc tấn công gần đây vào một tàu chiến và một tàu chở dầu của Moscow mà Kiev cho là đang cung cấp nhiên liệu cho quân đội Nga.
Cho đến nay, Kiev rất ít khi nhận trách nhiệm về các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng bên trong lãnh thổ Nga hay bán đảo Crimea.
Tuy nhiên, người đứng đầu SBU thường xuyên cảnh báo về mối đe dọa trên biển với Nga.